Còn tại Đắk Lắk, vi phạm quy định về nồng độ cồn và dương tính với ma túy, ông Nguyễn Văn Tín.
Trú tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, vừa bị Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính 80 triệu đồng.
Vào tối ngày 25 tháng 9, tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột tiến hành kiểm soát phương tiện tham gia giao thông.
Trên đường Phan Chu Trinh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đến 21 h 20 phút cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông hướng dẫn xe của ông Tín vào vị trí kiểm tra nồng độ cồn.
Tuy nhiên, ông Tín bất ngờ tăng ga lao về phía lực lượng làm nhiệm vụ rồi bỏ chạy.
Buộc tổ công tác phải dùng xe chuyên dụng truy đuổi.
Qua kiểm tra, tài xế Tín vi phạm nồng độ cồn ở mức 0,407 mg trên một lít khí thở.
Ngoài ra tài xế Tín còn dương tính với chất ma túy.
Với các hành vi trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định xử phạt ông Tín 80 triệu đồng.
Về hành vi điều khiển xe ô tô trên đường mà trong hơi thở có nồng độ cồn.
Điều khiển xe ô tô trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy.
Không chấp hành tín hiệu của người kiểm soát giao thông và tín hiệu của đèn giao thông.